Còn tại thành phố Hồ Chí Minh, Trung tâm Kiểm soát bệnh tật thành phố Hồ Chí Minh cho biết, kết quả giám sát cho thấy.
Biến chủng Omicron đang là biến chủng chủ yếu gây bệnh tại thành phố.
Tuần qua, số trẻ em mắc COVID-19 đã tăng cao lên đến gần 7.000 trường hợp tại 201 trường học.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật tp hcm SCDC cho biết số ca mắc mới tại tp hcm.
Được ghi nhận ngày 22 tháng 2, 1.356 ca.
Như vậy, tổng số ca mắc COVID-19 cộng dồn của thành phố Hồ Chí Minh là 521.754 người.
Số ca nhập viện trong ngày 334 người, số ca xuất viện 140 người, số ca tử vong là một người.
Thực tế này cho thấy mặc dù số ca nhập viện tăng, nhưng số ca bệnh nặng và tử vong vẫn đang ở mức thấp.
Qua kết quả giám sát thì biến chủng Omicron đang là biến chủng chủ yếu gây bệnh tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thành phố Hồ Chí Minh đang triển khai lấy mẫu xét nghiệm ngẫu nhiên để giám sát sự lưu hành biến chủng Omicron trong cộng đồng.
Kết quả ghi nhận từ ngày 10 đến 17 tháng 2 năm 2022.
Trong 92 mẫu bệnh phẩm được chuyển đến đơn vị nghiên cứu lâm sàng Đại học Oxford, OUCRU và Bệnh viện Bệnh nhiệt đới.
Có 70 mẫu có kết quả PCR sàng lọc dương tính với biến chủng Omicron, chiếm tỷ lệ 76.
Lấy ngẫu nhiên 26 trên 70 mẫu sàng lọc dương tính này để thực hiện giải trình tự gen. Thì.
Là biến chủng Omicron.
Như vậy, Omicron đang là biến chủng gây bệnh chủ yếu tại tp hcm.
Điều này phù hợp với tình hình dịch bệnh đang gia tăng trong thời gian gần đây.
Trước tình hình biến chủng Omicron lây lan tại cộng đồng, thành phố Hồ Chí Minh triển khai các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Trong đó tập trung hoàn thành chiến dịch tiêm chủng mùa xuân giai đoạn 2.
Chiến dịch này sẽ kết thúc vào ngày 29 tháng 2 năm 2022.
Trong giai đoạn 2 này, thành phố Hồ Chí Minh đã tiêm được mũi 1.
Thêm cho hơn 6 người, mũi 2 cho hơn 26 người và mũi bổ sung nhắc lại cho hơn 85 người.
Để tăng cường miễn dịch trước biến chủng Omicron thì tiêm chủng là biện pháp rất quan trọng.
Do đó, các quận, huyện, thành phố Thủ Đức tiếp tục tổ chức mời gọi người dân ra tiêm chủng.
Theo đó, người dân cần chủ động liên hệ địa phương để được tiêm chủng khi tới lượt.
Về ứng phó với tình hình COVID-19 ở trẻ em.
Sở Y tế tp hcm cũng đã tổ chức cuộc họp với các chuyên gia chuyên ngành nhi khoa.
Về tổ chức thu dung điều trị khi số trẻ em nhiễm COVID-19 gia tăng.
Chuẩn bị sẵn sàng các kịch bản để ứng phó với các tình huống có thể xảy ra khi số ca mắc gia tăng.
Theo ông Tăng Chí Thượng, Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Sau tuần nghỉ Tết, số trẻ em mắc COVID-19 tăng nhẹ và tuần vừa rồi đã tăng cao.
Cụ thể tuần lễ từ ngày 7 tháng 2 đến 13 tháng 2.
Thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận gần 500 trường hợp học sinh mắc COVID-19 tại 117 trường.
Trong tuần.
Gần nhất, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận tổng cộng 706 giáo viên và 6.799 học sinh tại 201 trường.
Trước tình hình trên, Sở Y tế tp hcm đang theo dõi sát diễn tiến số ca mắc.
Đơn vị sẽ xây dựng và triển khai kế hoạch thu dung, điều trị theo từng kịch bản.
Khi số F là trẻ em gia tăng.
Ngoài ra, nhóm chuyên gia đang nghiên cứu nhanh về tình hình, diễn biến của ba bệnh viện nhi.
Nhi đồng 1, Nhi đồng 2 và Nhi đồng thành phố.
Về tổng số trẻ đến khám có kết quả xét nghiệm nhanh dương tính.
Theo đó, tp hcm xem xét ngưng việc học trực tiếp nếu số trẻ mắc covid mười chín có triệu chứng nặng.
Cần hỗ trợ hô hấp nhiều hơn 100 ca một ngày.
Liên quan đến tình hình dịch bệnh tại tp hcm.
Mới đây, Giám đốc Sở Y tế tp Hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Có cơ sở khoa học cho thấy biến chủng Omicron tại tp hcm đang tăng cao.
Chiếm ưu thế so với biến chủng Delta.
Điều này cũng một phần lý giải số ca mắc COVID-19 tại tp hcm.
Có chiều hướng tăng.
Giám đốc Sở Y tế tp hcm Tăng Chí Thượng cho biết.
Kết quả tầm soát ngẫu nhiên một tuần gần đây.
Trên 92 mẫu bệnh phẩm cho kết quả dương tính với biến chủng Omicron.
Theo Giám đốc Sở Y tế tp hcm.
Ông phát biểu tại cuộc họp của Ban chỉ đạo phòng chống COVID-19.
Và phục hồi kinh tế thành phố với các quận huyện chiều ngày 22 tháng 2.
Đã có đủ các cơ sở khoa học chứng minh nhiều khả năng.
Biến chủng Omicron đang chiếm ưu thế.
Trên địa bàn. Cụ thể theo ông Thượng, kết quả tầm soát ngẫu nhiên biến chủng Omicron.
Bằng xét nghiệm pcr tại thành phố từ ngày mười đến mười 7 tháng 2.
Có 70 trên 92 mẫu bệnh phẩm cho kết quả dương tính với biến chủng Omicron.
Chiếm 76%. Biến chủng Delta chỉ còn khoảng 24.
Điều này phần nào lý giải số bệnh nhân COVID-19 trên địa bàn.
Chiều hướng tăng do chủng mới có tốc độ lây nhiễm nhanh.
Ông Thượng cho biết, đây là cách khảo sát.
Mới để ứng phó với biến chủng Omicron trên địa bàn.
Thay vì việc chỉ xác định mắc COVID-19 như trước đây.
Bởi cách giải trình tự gen truyền thống mất nhiều chi phí và thời gian chờ đợi.
Để khẳng định độ chính xác của phương pháp này.
Ngành y tế tiếp tục lấy ngẫu nhiên 26 mẫu trong 70 mẫu nhiễm biến chủng Omicron.
Để giải trình tự gen và 100% kết quả là biến chủng Omicron.
Về tình hình dịch trên địa bàn, lãnh đạo Sở Y tế cho biết.
Tính đến tối ngày 22 tháng 2.
Thành phố đã ghi nhận 1.352 trường hợp mắc covid mười chín.
Ông Thượng nói, tuần lễ vừa qua.
Biểu đồ số ca F tại tất cả các quận huyện đều đi lên.
Trong nhiều tuần lễ, thành phố không có phường xã thuộc cấp độ 3.
Nhưng tuần vừa rồi, một phường tại quận 4 đã tăng lên cấp độ dịch cấp 3.
Ông Tăng Chí Thượng cũng nhận định.
Nguy cơ biến thể BA2 đã tồn tại trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh.
Nhưng cần những nghiên cứu và đánh giá sâu hơn.
BA2 là chủng Omicron tàng hình đã thay thế chủng Omicron ban đầu.
Để trở thành virus thống trị ở một số nước trên thế giới.
Biến chủng này được cho là có khả năng gây bệnh nặng.
Lây lan nhanh, vô hiệu hóa miễn dịch, vaccine và khó phát hiện qua xét nghiệm.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị.
Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh Nguyễn Văn Nên đề nghị nhóm nhà khoa học.
Chuyên gia nghiên cứu cùng Sở Y tế sớm chuẩn bị kịch bản.
Trong trường hợp biến thể mới này xuất hiện.
Thành phố Hồ Chí Minh cần dự tính cho tình huống xấu nhất có thể xảy ra.
Cũng tại cuộc họp giao ban của Ban chỉ đạo phòng chống dịch covid mười chín.
Và phục hồi kinh tế tp hcm, Sở Y tế tp hcm cho biết.
Sẽ tham mưu cho Ubnd tp xem xét ngưng việc học trực tiếp.
Khi số trẻ mắc COVID-19 có triệu chứng nặng cần hỗ trợ hô hấp nhiều hơn 100 ca mỗi ngày.
Theo ông Tăng Chí Thượng, từ ngày 14 tháng 2 đến nay.
Số ca mắc COVID-19 ở trẻ em tăng cao.
Hơn gấp 3 lần so với tuần trước đó.
Cụ thể trong tuần qua, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận 7.505 ca nhiễm.
Tuần trước đó chỉ có 588 F trong trường học.
Bao gồm 706 giáo viên và 6.799 học sinh.
Trong số này, khối mầm non là 394 em, khối tiểu học là 2.700.
86 em, trung học cơ sở là 1.875 em, trung học phổ thông và giáo dục thường xuyên là 1.700.
Số trường học phát sinh ca nhiễm trong tuần qua cũng tăng với 201 trường.
Trong khi tuần trước đó chỉ có 117 trường.
Theo ông Thượng, hiện có ba bệnh viện nhi gồm Bệnh viện Nhi đồng 1, Nhi đồng 2.
Và Nhi đồng tp hcm đang điều trị nội trú cho 100 em.
Trong đó có 15% là ca bệnh từ các tỉnh thành chuyển đến.
Trong số này có 84% trẻ có triệu chứng sốt.
Có triệu chứng đường hô hấp, ho.
Sổ mũi, đau họng, 11% trẻ em phải hỗ trợ hô hấp.
Có triệu chứng trung bình hoặc nhẹ.
Cũng trong số 100 em đang điều trị này, dưới 12 tuổi chiếm 93% ca bệnh.
Đây là lứa tuổi chưa được tiêm vaccine, trong đó dưới 5 tuổi chiếm 65%.
Dưới 1 tuổi chiếm mười bốn.
Cũng theo Giám đốc Sở Y tế, thành phố Hồ Chí Minh đã sẵn sàng thu dung điều trị cho trẻ em mắc COVID-19.
Hiện nay, ba bệnh.
Nhi của thành phố đã có 450 giường ở khoa điều trị covid mười chín.
Mỗi bệnh viện có 150 giường, trong đó có 50 giường hồi sức.
Cùng với đó xây dựng kịch bản khi số trẻ em mắc covid mười chín gia tăng.
Trong đó ưu tiên điều trị tại các bệnh viện nhi của tp hcm.
Mở rộng thêm số giường tại các bệnh viện nhi, huy động các bệnh viện quận huyện có khoa nhi.
Đặc biệt, ông Thượng cho biết, ngành y tế tp hcm sẽ theo dõi sát diễn biến số ca mắc.
Số ca nặng cần hỗ trợ tại các bệnh viện để kịp thời tham mưu cho ubnd tp xem xét ngưng việc học trực tiếp.
Khi số trẻ mắc COVID-19 có triệu chứng nặng cần hỗ trợ hô hấp nhiều hơn 100 ca mỗi ngày.
Hiện nay, mỗi ngày chỉ có 5 ca trẻ em cần hỗ trợ hô hấp.
Tp hcm cũng sẽ tăng cường các biện pháp ứng phó với tình hình dịch covid mười chín ở trẻ em.
Như cung cấp số điện thoại, kênh tư vấn từ xa tại ba bệnh viện nhi của thành phố để kịp thời tư vấn và giải đáp thắc mắc.
tp hcm cũng sẽ tăng cường các biện pháp ứng phó với tình hình dịch covid mười chín ở ba bệnh viện nhi của tp hcm để kịp thời tư vấn và giải đáp thắc mắc